Nhằm nâng cao năng lực ứng phó với các rủi ro an toàn, an ninh mạng, sáng nay tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương và Bộ Thông tin và Truyền thông, Tập đoàn IEC đã tổ chức hội thảo và triển lãm quốc tế về an toàn, an ninh mạng Việt Nam năm 2020.
Với chủ đề An toàn bảo mật thông tin trong kỷ nguyên trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn, các hội thảo chuyên đề đề cập đến nhiều giải pháp công nghệ bảo đảm an toàn an ninh mạng trong các lĩnh vực trọng yếu như chính phủ điện tử.
Xây dựng và quản trị đô thị thông minh, năng lượng, hạ tầng thanh toán.
Ngoài ra, phiên tọa đàm xoay quanh việc chia sẻ, đề xuất giúp các doanh nghiệp có định hướng tối ưu hóa trong việc xây dựng các chiến lược đầu tư hệ thống bảo mật.
Song song với phiên báo cáo chính và các hội thảo chuyên đề, triển lãm quốc tế về an toàn an ninh mạng năm 2020 có sự tham gia của hơn 30 nhà cung cấp giải pháp bảo mật hàng đầu khu vực và trên thế giới.